Công hiểu rất rõ nghĩa vụ phải đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người lao động, nhưng cố tình không đóng hoặc chỉ đóng cho một số người trong khung quản lý của đơn vị.